Và các chỉ thị số 15 ngày 27 tháng 3 năm 2020, chỉ thị số 16 ngày 31 tháng 3 năm 2020 và chỉ thị số 19 ngày 24 tháng 4 năm 2020 của Thủ tướng.
Quyết định số 2686 ngày 31 tháng 5 năm 2021 của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Trường hợp cần thiết phải áp dụng các biện pháp phòng chống dịch trên quy mô toàn tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Cao hơn các biện pháp tại quy định này thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cấp tỉnh báo cáo Bộ Y tế, Thủ tướng.
Căn cứ vào các hướng dẫn của Bộ Y tế và các bộ, ngành.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố quyết định các biện pháp hành chính phù hợp.
Bao gồm các quy định, hướng dẫn cụ thể về công suất, số lượng người tham gia các hoạt động sản xuất, kinh doanh, dịch vụ, văn hóa, văn nghệ, sự kiện tập trung đông người.
Và có thể linh hoạt áp dụng các biện pháp bổ sung cụ thể nhưng không trái với quy định của Trung ương.
Không gây ách tắc lưu thông hàng hóa, sản xuất kinh doanh, đi lại và sinh hoạt của nhân dân.
Trường hợp các quy định, hướng dẫn của Trung ương không phù hợp, khả thi thì kịp thời báo cáo cho cơ quan ban hành quy định, hướng dẫn.
Cơ quan ban hành quy định, hướng dẫn phải có chỉ đạo ngay để tháo gỡ các vướng mắc.
Đồng thời nghiên cứu sửa đổi quy định hướng dẫn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh quyết định về cách ly y tế vùng phong tỏa ổ dịch nhanh nhất, ở phạm vi hẹp nhất có thể.
Và triển khai các hoạt động đảm bảo an toàn xã hội, tiếp cận dịch vụ y tế để người dân yên tâm tuân thủ các quy định phòng chống dịch.
Nghị quyết mới của Chính phủ đề ra mục tiêu bảo vệ tối đa sức khỏe, tính mạng của người dân.
Hạn chế đến mức thấp nhất các ca mắc, ca bệnh chuyển nặng, tử vong do COVID-19.
Khôi phục và phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh, trật tự, an toàn xã hội, thực hiện mục tiêu kép.
Đưa cả nước chuyển sang trạng thái bình thường mới sớm nhất có thể, phấn đấu trong năm 2021.
Nghị quyết cũng nêu rõ tình trạng cục bộ trong ban hành và thực hiện các giải pháp trên mức cần thiết.
Gây ảnh hưởng tiêu cực tới sản xuất kinh doanh và đời sống xã hội.
Quan điểm đặt ra là đảm bảo mục tiêu kép nhưng đặt sức khỏe, tính mạng người dân lên trên hết.
Trước hết, các giải pháp phòng chống dịch COVID-19 phải được đưa trên cơ sở khoa học.
Phù hợp với thực tiễn và điều kiện của đất nước, đảm bảo người dân được bảo vệ tốt nhất trước tình hình dịch bệnh.
Được tiếp cận y tế sớm nhất, nhanh nhất, ngay từ cơ sở nhưng không được gây ách tắc cho lưu thông, sản xuất.
Trong phòng chống dịch COVID-19, phải lấy phòng dịch là cơ bản, lâu dài.
Y tế là lực lượng nòng cốt cùng với các lực lượng công an, quân đội.
Nhưng phải huy động sự tham gia của tất cả các lực lượng và các tầng lớp trong xã hội.
Các giải pháp y tế đồng bộ giữa cách ly với xét nghiệm, điều trị, vaccine.
Theo phương châm cách ly, xét nghiệm là then chốt, vaccine, thuốc điều trị là điều kiện tiên quyết.
Có 4 cấp độ dịch, cấp 1 là nguy cơ thấp, bình thường mới, tương ứng với màu xanh.
Cấp 2 là nguy cơ trung bình, tương ứng với màu vàng.
Cấp 3 là nguy cơ cao, tương ứng với màu cam.
và cấp 4 là nguy cơ rất cao, tương ứng với màu.